Xin kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu bản tin sáng ngày 25 tháng 5 là thông tin liên quan đến vụ án mạng kinh hoàng tại Thái Nguyên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên cho biết đang tiến hành điều tra.
Chiều ngày 23 tháng 5, Công an huyện Định Hóa nhận được tin báo từ người dân về việc một người đàn ông ở xã Thanh Định bị sát hại.
Tại hiện trường, nạn nhân được xác định tử vong với nhiều vết thương ở phần đầu.
Lực lượng công an đã khẩn trương xác minh truy xét, bắt giữ nghi phạm Nguyễn Văn Long là con đẻ của nạn nhân và thu giữ hung khí gây án.
Được biết Nguyễn Văn Long có dấu hiệu tâm thần.